Sông Lam Nghệ An, ba câu lạc bộ khác là Hải Phòng bị phạt 70 triệu đồng, Than Quảng Ninh bị phạt 20 triệu đồng và Nam Định nộp phạt 20 triệu đồng, cũng bị phạt vì lý do tương tự. Tổng số tiền án phạt đốt pháo sáng ở vòng.